Với công nghệ GIS, chỉ bằng một thiết bị di động thông minh, các cán bộ công nhân viên công ty truyền tải điện 3 nhanh chóng xác định đường đi đến các vị trí có sự cố đường dây.
Điều khiển xa và cảnh báo nhằm phát hiện kịp thời sự cố và cảnh báo hành lang tuyến.